Các hãng hàng không bị ảnh hưởng trực tiếp sau khi Việt Nam áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar Pacific đều có mức giá vé máy bay thấp kỷ lục chưa từng có trong nhiều năm gần đây.
Theo ghi nhận, giá vé máy bay hạng mức phổ thông của hãng Vietjet Air tuyến Hà Nội đi Thành phố Hồ Chí Minh ngày 19 tháng 2 chỉ còn 299.
Đồng. Trong khi đó, giá vé của Bamboo Airways ở hạng mức phổ thông là 399.000 đồng, Vietnam Airlines là 599.000 đồng và Jetstar Pacific là 590.000 đồng.
Theo báo cáo sơ bộ của các hãng hàng không, thiệt hại ban đầu của việc dừng các đường bay đến Trung Quốc là hơn 10.000 tỷ đồng.